Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra, trong thời gian được giao làm chủ tịch Hội đồng bồi thường giải phóng mặt bằng, chuyên trách huyện Kỳ Anh.
Ông Nguyễn Văn Bổng lợi dụng chủ trương của nhà nước về bồi thường đất nông nghiệp, đất tranh chấp đã được phê duyệt của Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh.
Để cùng các thành viên Hội đồng bồi thường giải phóng mặt bằng huyện Kỳ Anh, nay là thị xã Kỳ Anh, thông đồng với cán bộ địa phương.
Với nhiều thủ đoạn, động cơ mục đích khác nhau nhằm đưa phần diện tích đất nông nghiệp do Ủy ban nhân dân xã quản lý nhờ các hộ dân đứng tên.
Để hưởng phần trăm tiền đền bù, gây thiệt hại nghiêm trọng ngân sách nhà nước với số tiền trên 14 tỷ đồng.
Còn tại tỉnh Bắc Ninh, các lực lượng chức năng công an tỉnh Bắc Ninh chiều ngày hôm qua 19 tháng 10 đã tổ chức bắt quả tang 3 tàu có tải trọng lớn.
Đang có hành vi khai thác cát trái phép trên sông Đuống, đoạn chảy qua xã An Thịnh, huyện Lương Tài. Khi bị phát hiện.
Tàu PN 699 của Trần Đăng Khoa ở phương Đắc Cầu, thành phố Bắc Ninh có tải trọng 600 tấn đã hút được khoảng 150 khối cát.
Cũng với tải trọng tương tự, tàu PG 0168 do Nguyễn Hữu Dũng ở xã Cách Bi, huyện Quế Võ điều khiển, hút được khoảng 60 khối cát.
Chiếc tàu thứ ba của Đỗ Tràng Lưu ở phường Đa Mai, thành phố Bắc Giang có tải trọng khoảng 200 tấn.
Việc các tàu tổ chức khai thác cát trái phép làm sạt lở bờ sông, các công trình thủy lợi hai bên gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân thời gian qua và đang được tỉnh Bắc.
Ninh chỉ đạo giải quyết một cách triệt để trong thời gian tới.
Vào ngày hôm qua, ngày 19 tháng 10, Bộ Tài nguyên Môi trường phối hợp với Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội.
Đã tổ chức hội thảo về tội phạm môi trường nhằm lấy ý kiến đóng góp cho dự thảo luật hình sự sửa đổi.
Theo đó, hành vi gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng có thể bị phạt 10 năm tù.
Đại diện Vụ Pháp chế Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết, những năm qua các hành vi vi phạm pháp luật về môi trường ở Việt Nam.
Đang diễn biến ngày càng tinh vi, phức tạp và khó kiểm soát.
Vì thế, đại diện vụ pháp chế kiến nghị cần phân loại tội phạm cũng như tăng nặng hình phạt và đa dạng hóa các loại hình phạt.
Theo đó, các hành vi xả nước thải, khí, bụi có chứa các thông số môi trường nguy hại vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải.
Đổ thải chất rắn có chứa chất phóng xạ gây ô nhiễm môi trường.
Phát tán bức xạ, phóng xạ vượt quá quy chuẩn kỹ thuật quốc gia có thể sẽ bị phạt 10 năm tù.
Hoặc phạt tiền từ 1 tỷ đến 10 tỷ đồng đối với tổ chức và cá nhân vi phạm.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh 120 giây.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi các chương trình của chúng tôi.